Bên cạnh nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ biển đảo tiền tiêu Tây Nam của Tổ quốc.
Thời gian qua, Trung đoàn 152, quân khu 9 đã triển khai nhiều biện pháp bảo vệ diện tích rừng trên đảo Thổ Chu.
Huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, trong đó có việc chuyển đổi thói quen khai thác rừng làm chất đốt của người dân.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đảo Thổ Chu có diện tích trên 16 km vuông, trong đó diện tích rừng chiếm 80% với nhiều loại cây hàng trăm năm tuổi.
Rừng ở đây không chỉ có giá trị bảo vệ môi trường sống cho gần 2.000 người dân.
Mà còn có vị trí chiến lược bảo vệ an ninh quốc phòng.
Thủ trưởng các cấp quán triệt về tầm quan trọng của rừng. Ngoài việc trực sẵn sàng chiến đấu.
Em còn cùng các đồng chí đồng đội đi tuần tra rừng, bảo vệ rừng Thổ Chu được an toàn.
Năm 1992, cả đảo chỉ có 7 hộ dân.
Thì đến năm 2015 tăng lên 570 hộ.
Vì vậy, nhu cầu sử dụng chất đốt càng tăng, diện tích rừng ngày càng thu hẹp.
Ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống.
Đứng trước tình hình và nhiệm vụ đó, Đảng ủy, Ban chỉ huy trung đoàn quyết định cán bộ chiến sĩ trung đoàn 152.
Chuyển đổi chất đốt bằng củi trấu.
Trung đoàn đã bàn bạc và mua lại và chở tận cái củi trấu cho đến cận gia đình nào cần thiết.
Với cái hiệu quả đó chúng tôi có hai cái mục đích.
Một là tuyên truyền cho các gia đình dùng củi trấu.
Hai là được hỗ trợ của trung đoàn dùng xe cơ giới, rồi sức người của bộ đội bốc giúp cho nhân dân.
Của cháu thì lấy ở trong bờ thì chở ở đây thì nó cái phương tiện nó khó khăn, nó vật giá nó cao hơn.
Nhưng của cháu thì nó ổn định được cái môi trường.
Nhiều khi mà tôi trụm của cháu hết rồi biển động rồi nó không có nguồn củi để mà tôi trụm gia đình nữa.
Thì tôi lên mấy cái đơn vị hay trung đoàn hay là tiểu đoàn hay là mấy cái đơn vị lân cận đây tôi chia lại.
Với cách làm đó, chỉ sau 3 tháng, 100% hộ dân trên đảo đã nhận thức rõ và chuyển đổi chất đốt từ củi khô sang chấu.
Nhờ vậy, nhiệm vụ bảo vệ rừng của Trung đoàn 152 khá thuận lợi, nhất là giữ được màu xanh của rừng nguyên sinh trên quần đảo Tiền Tiêu này.